Thưa quý vị, điểm trường Phia Cò, xã Nam Cao, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng là điểm trường khó khăn nhất của tỉnh.
Để đưa con chữ đến với các em học sinh vùng sâu vùng xa, các thầy cô giáo cắm bản không còn ngại khó khăn vất vả.
Ngày đêm bám lớp, để cảm nhận được rõ hơn ý nghĩa của hai từ cống hiến trong cả suy nghĩ và việc làm của những thầy cô giáo nơi đây.
Mời quý vị và các bạn cùng theo chân phóng viên truyền hình nhân dân đến với điểm trường vùng cao Phi Cò này.
Điểm trường Phia Cò, xã Nam Cao, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Không đường, không điện, không sóng điện thoại. Nước sinh hoạt phải dẫn từ khe suối.
Điểm trường này có 3 dãy lớp học đều là nhà tạm, được làm từ ván ghép, mái plo xi măng với 4 lớp học.
Cuộc sống của cả thầy và trò đều vô cùng khó khăn.
Lớp là cũng rất là chật hẹp này. Ở đây là một dãy lớp thì là một dãy lớp có ba lớp.
Ở đây là có lớp 2 này, bên này là lớp 4 và bên này là lớp 1.
Khi lên trường thì tất cả đồ dùng, thức ăn, nước uống đều là phải mua từ đầu tuần để dự trữ ăn một tuần. Và.
Nhưng mà mỗi cái thứ ba nữa là thức ăn thì không để được lâu thì em phải mua đồ khô.
Mặc dù thiếu thốn, xa gia đình, nhưng hàng ngày các thầy cô giáo nơi đây vẫn tận tụy cống hiến.
Miệt mài dạy chữ cho học sinh. Và Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 đối với họ là những ước muốn thật giản dị.
Ngày Nhà giáo Việt Nam thì học sinh ở trên đây thì cũng gọi là cũng chỉ biết qua thôi, còn bọn em thì cũng không mong quà cáp gì.
Chỉ mong là học sinh ở đây là chịu khó đi học đầy đủ, chăm ngoan, nghe học, nghe các thầy cô giảng dạy để càng ngày càng tiến bộ.
phía cỏ có một trăm năm mươi tám hội dân tộc mông

Và đều là hộ nghèo, học sinh vẫn phải học tập trong điều kiện thiếu thốn, giáo viên giảng dạy trong điều kiện khó khăn.
Tuy nhiên, cả thầy và trò đều rất nỗ lực, tận tụy với con chữ.
Hy vọng trong tương lai không xa, xã Phia Cò sẽ đổi thay phát triển với những mầm non hôm nay.